Theo dự báo, bão số 5 sẽ đổ bộ trực tiếp vào vùng giáp danh giữa hai tỉnh Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Và ngay trong sáng nay, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác đã đến thị sát tình hình.
Tại khu vực cảng cá Thuận An, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Không được chủ quan, giả soát lại các tàu thuyền trên biển, phải vào nơi tránh trú an toàn.
Đồng thời yêu cầu tỉnh chú ý đến việc bảo đảm an toàn cho người dân trước, trong và sau bão.
Đặc biệt là những nơi dễ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tuyệt đối không được để người dân nào bị đói rét, không ai phải sống trong cảnh màn trời chiếu đất khi bão đi qua.
Đây là chỉ đạo của đồng chí Trịnh Đình Dũng.
Hiện tỉnh Thừa Thiên Huế đã lên phương án di rời hơn 42.000 hộ dân ven biển.
Ra lệnh cấm biển, bắn pháo hiệu kêu gọi tàu thuyền vào bờ.
Học sinh toàn tỉnh cũng đã được thông báo nghỉ học vào ngày 18 và 19 tháng 9 để tránh bão.
Riêng học sinh mầm non đã được nghỉ học từ 15 giờ chiều nay, 17 tháng 9.